Việt Nam trong bảng xếp hạng thị trường bán lẻ toàn cầu. Và tham gia trao đổi cùng chương trình, xin trân trọng giới thiệu bà Đinh Thị Mỹ Loan, Chủ tịch Hiệp hội Bán lẻ Việt Nam.
Đầu tiên xin được cảm ơn bà đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Trước khi đến với cuộc trao đổi của chương trình thì mời bà cùng quý vị khán giả chúng ta cùng theo dõi phóng sự sau.
Kể từ năm 2009, Việt Nam đã cho phép các tập đoàn nước ngoài thành lập các doanh nghiệp bán lẻ với 100% vốn nước ngoài.
Đồng thời với những chính sách thông thoáng để thu hút đầu tư, năm 2016, lượng đầu tư nước ngoài đã đạt mức tăng trưởng 12.
Trong lĩnh vực bán lẻ ở Việt Nam, phân khúc cửa hàng tiện lợi và siêu thị mini có tốc độ tăng trưởng cao nhất.
Circle K và Family Mart đã xâm nhập Việt Nam từ năm 2009 và đang có tốc độ phát triển mạnh mẽ.
Family Mart đang có kế hoạch sẽ mở hơn 800 cửa hàng vào năm 2000.
Nhiều tập đoàn bán lẻ nổi tiếng khác.
Như Lotte Mart, Emart của Hàn Quốc hay Takashimaya cũng đang triển khai các kế hoạch tương tự.
Bên cạnh đó, doanh số bán lẻ qua kênh thương mại điện tử ở Việt Nam cũng đang tăng trưởng mạnh mẽ.
Dự kiến chiếm tới 1,2% tổng doanh thu bán lẻ ở Việt Nam vào cuối năm.
2017. Theo số liệu của Tổng cục Thống kê Việt Nam, thị trường bán lẻ của Việt Nam đạt mức tăng trưởng 10,2% so với cùng kỳ năm trước.
Đạt giá trị 118 tỷ đô la Mỹ.
GRDI là chỉ số do tập đoàn tư vấn AT Kearney xây dựng dựa theo thang điểm 100.
Trong đó thị trường nào có điểm số càng cao, có nghĩa là độ hấp dẫn và triển vọng phát triển của thị trường đó càng lớn.
Việt Nam từng được xếp đầu danh sách này vào năm 2008, đứng thứ 6 năm 2009 và đứng thứ 14 vào năm 2010.
Theo bảng xếp hạng về chỉ số phát triển thị trường bán lẻ toàn cầu GDI năm 2000.
Của A.T. Kearney, tốc độ phát triển của thị trường bán lẻ Việt Nam chỉ đứng sau Ấn Độ, Trung Quốc, Malaysia, Thổ Nhĩ Kỳ và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Trở lại cuộc trao đổi tại trường quay ngày hôm nay.
Thưa bà là trong phần phóng sự vừa rồi thì chúng tôi có đề cập đến rất là nhiều các cái thông tin, các cái số liệu.
Bà có những cái bình luận như thế nào liên quan đến những thông tin, những cái số liệu đó?
Trước hết là chúng ta phải thấy rằng là một cái điều rất là vui mừng đối với cộng đồng các doanh nghiệp bán lẻ Việt Nam.
Cũng như ngành công nghiệp dịch vụ bán lẻ Việt Nam.
Trong suốt, có thể nói là trong suốt thời gian vừa qua khoảng 10 năm gần đây thì liên tục phát triển và những cái bước phát triển cũng phải nói là những cái nỗ lực rất lớn.
Và những cái thành tựu cũng rất là đáng ghi nhận, mặc dù chúng ta có rất là nhiều khó khăn, cũng rất là nhiều thách thức.
Nhất là khi Việt Nam mở cửa và hội nhập với thế giới ngày càng sâu rộng.
Chúng ta có thể thấy rằng là với cái đánh giá của.

Việt Nam lại quay trở lại cái vị trí thứ 6 trong top các cái 30 nước, 30 quốc gia mà có cái sức thu hút đầu tư nước ngoài mạnh nhất, có triển vọng nhất.
Theo chúng tôi nhận định đó thì không chỉ là đối với đầu tư nước ngoài mà ngay cả đối với đầu tư trong nước.
Thì thị trường bán lẻ vẫn là cái nơi mà được còn nhiều cái không gian, nhiều cái cơ hội cho cả các nhà đầu tư trong nước lẫn ngoài nước.
Và một cách tổng thể thì chúng ta thấy rằng ngành công nghiệp dịch vụ Việt Nam đã từng bước phát triển.
Và từng bước cũng hướng tới.
Với người tiêu dùng cũng như là hướng đến cái xu hướng mua sắm hiện đại.
Những cái yêu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng Việt Nam mà chúng ta thấy là hết sức là năng động.
Hết sức là phong phú và đa dạng trong cái thời kỳ hội nhập.
Như phần chia sẻ của bà vừa rồi thì có thể thấy được rằng là năm 2000.
Thì Việt Nam chúng ta lần đầu tiên đạt được cái top này.
Cái thứ hạng thứ 6 trong top 30 các cái thị trường, các cái nước mà có cái thị trường bán lẻ toàn cầu hấp dẫn.
Và năm nay chúng ta lại tiếp tục trở lại cái vị trí thứ sáu đó.
Vậy thì bà có thể chia sẻ cụ thể hơn là không biết là chúng ta đã làm thế nào?
Cố gắng nỗ lực ra sao để có thể tiếp tục trở về cái vị trí tốt này?
Vâng, như là chúng ta đã biết đó là với cái đánh giá của AT Kearney.
Thì đây là cái bảng có thể nói là được xếp hạng.
Cái sức thu hút của các cái nước, các quốc gia đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Mà đây là trong lĩnh vực bán lẻ và thu hút được nhiều các nhà đầu tư nước ngoài quan tâm.
Đó là khi mà thị trường chúng ta gần như là sơ khai.
Đặc biệt là với trong lĩnh vực bán lẻ, những cái định dạng bán lẻ hiện đại.
Thì lại chưa được phát triển nhiều.
Và các nhà bán lẻ trong nước cũng còn đang ở trong cái tình trạng là chưa phát triển tốt.
Và còn rất nhiều cái cơ hội cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Thì lúc đó là chúng ta ở vị trí số 1.
Sau đó một thời gian thì chúng ta các cái xếp hạng của chúng ta có thể là giảm giảm dần.
Và có những lúc chúng ta đã ra khỏi cái top 30.
Điều này thì.
Có vẻ như là mâu thuẫn.
Nhưng thực ra thì rất là bình thường.
Bởi vì là bên cạnh cái việc là chúng ta vẫn hết sức thông thoáng trong chính sách.
Trong các cái văn bản pháp luật.
Đối với việc đầu tư nước ngoài vào thị trường Việt Nam cũng như là cái hạ tầng cơ sở và nhiều cái điều kiện.
Nhiều cái yếu tố khác.
Tuy nhiên thì cái việc mà Việt Nam ra khỏi cái top 30.
Thì cũng thể hiện cái sự nỗ lực của các doanh nghiệp bán lẻ trong nước.
Đã vươn lên và đã cạnh tranh.
Và làm cho thị trường dường như là có vẻ như là.
Đã bị hẹp lại một chút so đối với cái.
Sự gia nhập của các cái doanh nghiệp nước ngoài.
Và bây giờ khi mà chúng ta lại trở lại vị trí số 6.
Thì điều này được Hiệp hội các nhà bán lẻ Việt Nam chúng tôi cũng như các doanh nghiệp thành viên.
Cũng cho rằng là chúng ta đã có những cái bước tiến rất là lớn.
Trong cái chính sách của nhà nước.
Trong cái sự ổn định của thị trường về phát triển, về tăng trưởng GDP.
Đời sống của nhân dân.
Và cái sức mua.
Cũng được cải thiện phần nào.
Và bên cạnh đấy thì thị trường Việt Nam cũng hứa hẹn.
Là mở ra những cái.
Mở ra những cái chân trời mới.
Những cái hoạt động mới đặc biệt trong thương mại điện tử.
Và vì vậy thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Với cái việc chúng ta trở lại cái xếp hạng thứ sáu.
Thì cũng là một cái điều rất là thú vị và cũng là một thách thức.
Một cơ hội, đồng thời cũng là một thách thức rất lớn.
Đối với các doanh nghiệp bán lẻ của Việt Nam.
Chúng tôi thấy rằng là trong phần chia sẻ của bà thì bà có nhắc đến là.
Chúng ta cũng đã từng ở cái vị trí top 30.
nhưng mà chúng ta cũng đã từng
Có cái thời gian là không ở cái vị trí này nữa.
Vậy thì để mà có thể tiếp tục duy trì ở cái top đầu này.
Cũng như là để mà chúng ta có thể tiếp tục.
Có được những cái kết quả tốt hơn nữa trong thời gian tới.
Theo bà thì chúng ta cần phải có những cái cách thức triển khai như thế nào?
Chúng tôi nghĩ rằng là chắc chắn.
Chắc là chúng ta cần một cái cách tiếp cận.
Sẽ hơi khác một chút.
Đó là theo như chúng tôi nghĩ đó.
Thì là cái việc mà chúng ta có ở trong top 30 hay không.
Thì nó cũng chỉ là.
Thể hiện một cái vấn đề là thị trường Việt Nam có hấp dẫn các nhà đầu tư nước ngoài nữa.
Nhiều hay không?
Còn trong bất cứ trường hợp nào thì ngành bán lẻ, ngành dịch vụ bán lẻ Việt Nam.
Cũng như là cộng đồng các doanh nghiệp bán lẻ Việt Nam phải hướng tới.
Việc xây dựng một cái thị trường.
Hết sức là cạnh tranh.
Rất là năng động, rất là hiện đại và hướng về người tiêu dùng.
Cái điều đó mới thật sự là cốt lõi và quan trọng hơn nhiều.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng không.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng cho rằng là.
Cái việc thu hút các nhà đầu tư nước ngoài và ở cái vị thế.
Là nằm trong top 30 các doanh nghiệp, xin lỗi, top 30 cái điểm đến.
Hấp dẫn đầu tư nước ngoài.
Thì cũng tạo cái vị thế cho Việt Nam trong con mắt các nhà đầu tư.
Và có thể nói là cũng là một cái thách thức vô cùng lớn.
Nhưng đồng thời cũng là một cơ hội vô cùng lớn cho.
Các doanh nghiệp bán lẻ Việt Nam phải vươn lên.
Phải cạnh tranh, phải vượt qua chính mình để chiếm được lòng tin của người tiêu dùng.
Và trong cái bối cảnh cạnh tranh như vậy thì.
Chắc chắn là cái người hưởng lợi.
Và được hưởng những cái dịch vụ bán lẻ tốt nhất.
Các sản phẩm tốt nhất chính là người tiêu dùng.
Tức là toàn bộ người dân Việt Nam chúng ta.
Và cái điều này chúng tôi cho là vô cùng có ý nghĩa.
Và cần phải được nhận thức một cách sâu sắc trong toàn bộ các doanh nghiệp. Vâng.
Ngoài người tiêu dùng được hưởng lợi ra thì theo bà là chúng ta còn có những cơ hội như thế nào?
Khi mà Việt Nam tiếp tục trở lại top 6 này?
Nếu mà nói về cơ hội thì chắc chắn là.
Chúng ta có một cơ hội là.
Là một thách thức nhưng đồng thời cũng là cơ hội rất lớn, đó là chúng ta phải.
Gọi là khẳng định được mình trong cái bối cảnh cạnh tranh.
Bởi vì với cái vị trí là một trong những cái top đầu của hấp dẫn cái đầu tư nước ngoài.
Thì chắc chắn chúng ta sẽ chờ đợi thêm có những cái nhà đầu tư nước ngoài nữa.
Gia nhập thị trường.
Hiện tại thì chúng ta thấy là các nhà đầu tư nước ngoài cũng đã rất nhiều rồi.
Nếu mà kể các cái tên tuổi thì chúng ta có thể thấy rằng là các nhà đầu tư nước ngoài Việt Nam.
Cũng đang có mặt.
Và cũng như là phát triển rất là tốt.
Trong rất là nhiều cái định dạng bán lẻ.
Từ các cái định dạng bán lẻ rất lớn như là.
Trung tâm mua sắm.
Như là các cái cửa hàng tổng hợp.
Cho đến các siêu thị, đại siêu thị, rồi các cửa hàng chuyên doanh.
Cho đến các cái hệ thống cửa hàng tiện lợi.
Cửa hàng tiện, chúng ta hay gọi cửa hàng tiện ích, thì cửa hàng tiện lợi đó.
Và các cái siêu thị mini.
Bán lẻ truyền thống.
Cũng trong cái cuộc cạnh tranh này cũng đã đổi mới, cũng đã thay đổi rất nhiều.
Thì chúng tôi cho là đây là một cái cơ hội và cũng là cái thách thức rất lớn nhưng đồng thời là cơ hội.
Đó là chúng ta phải vượt qua để tự khẳng định mình trên thị trường.
Trong cái cuộc cạnh tranh này.
Để có thể chiếm được lòng tin của người tiêu dùng.
Cái điểm thứ hai đó đó là không thể không nói đến.
Là các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài đều là các cái doanh nghiệp lớn.
Và họ có một cái bề dày kinh nghiệm, một cái lịch sử, cái thương hiệu phát triển.
Và cái điều đó thì.
Cũng như là công nghệ và kỹ thuật của họ.
Và có nhiều cái là chúng ta có thể.
Cần phải tham khảo.
Cần phải học tập.
Nhất là trong cái thời thời.
Thời mà khoa học kỹ thuật.
Thời đại internet.
Thì tất cả những cái điều đó thì sẽ làm cho các doanh nghiệp Việt Nam có một cái động lực rất lớn.
Để vượt qua chính mình.
Và để trong cái cuộc.
Cạnh tranh này để có thể là đứng vững được trên thị trường.
Và tiếp tục phát triển.
Còn một cái điều nữa mà chúng tôi nghĩ rằng là.
Thì với cái sự.
Gia nhập của các cái doanh nghiệp bán lẻ nước ngoài và các doanh nghiệp nội địa.
Mà hết lòng hết sức cho công cuộc cạnh tranh và khẳng định được mình nữa.
Thì thị trường bán lẻ Việt Nam sẽ khởi sắc.
Chúng ta sẽ xây dựng được cái thị trường bán lẻ hiện đại.
Và thị trường bán lẻ hiện đại thì.
Hướng về người tiêu dùng và có hiệu quả đó.
Thì là một cái điều để khẳng định là có thể đánh giá cái mức sống của người dân.
Cái sự phát triển của nền kinh tế thông qua cái hình ảnh phát triển của thị trường bán lẻ.
Và chúng tôi nghĩ rằng với cái sự có mặt của các doanh nghiệp nước ngoài.
Cũng như là các doanh nghiệp Việt Nam.
Chắc chắn là thị trường bán lẻ sẽ sôi động.
Sẽ phát triển và chứng tỏ một cái nền văn minh thương mại ở Việt Nam đang trên đà đi tới.
Khi mà chúng ta trở lại cái top này.
Thì thấy rằng là.
Người tiêu dùng chúng ta được hưởng lợi.
Các cái doanh nghiệp cũng được hưởng lợi đúng không ạ?
Bên cạnh những cái cơ hội mà chúng ta đã đạt được đó.
Thì không biết là chúng ta sẽ phải gặp rất là nhiều những cái khó khăn, những cái thách thức.
Vậy thì bà có những cái chú ý như thế nào dành cho các cái doanh nghiệp trong lĩnh vực này?
Để các cái doanh nghiệp có thể khai thác một cách hiệu quả hơn những cái tiềm năng, những cái thế mạnh.
Của thị trường bán lẻ tại Việt Nam?
Đối với các doanh nghiệp thì chắc chắn là một cái điều mà chúng tôi vẫn thường.
Khuyến cáo cho các doanh nghiệp thành viên cũng như là các doanh nghiệp trong ngành.
Các nhà bán lẻ.
Của thời đại hiện nay.
Sẽ phải có một cái tư duy.
Cũng như một cái tầm nhìn sẽ vô cùng khác.
Chúng ta không còn là ở cái vị chúng ta không còn ở cái vị trí.
Các nhà bán lẻ của ngày xưa.
Thậm chí là nhà bán lẻ của cách đây 10 năm, 5 năm, 3 năm.
Thậm chí là năm ngoái.
Mà bây giờ chúng ta phải luôn luôn là ở cái vị trí là.
Nhìn vào cái cuộc sống thay đổi.
Cũng như là cái ngành công nghiệp dịch vụ bán lẻ đang thay đổi từng ngày, từng tháng.
Và chúng ta phải luôn luôn có cái nhận thức là hội nhập.
Cũng như là cái nhận thức về bán lẻ một cách hiện đại.
Đó là tôi muốn nhắc đến là.
Đó là những cái trào lưu trong bán lẻ hiện tại.
Ví dụ như là chúng ta thấy là trong những năm gần đây cũng nói đến rất nhiều.
Những cái hình thức như là bán lẻ đa kênh.
Thương mại điện tử.
Rồi là trong thương mại điện tử thì nào là.
Qua di động.
Rồi nào là qua marketing, qua truyền hình.
Qua điện thoại, qua catalog.
Rồi là bán lẻ đa kênh thì lại đòi hỏi là chúng ta phải phối hợp cả bán lẻ online lẫn bán lẻ thực tế có cửa hàng.
Và cũng không thể không nhắc đến cái việc là.
Xu hướng của người tiêu dùng hiện nay cũng như là cái diện mạo của người tiêu dùng Việt Nam hiện nay.
Không còn như trước nữa.
Và chúng ta phải luôn luôn nắm bắt được cái xu hướng tiêu dùng.
Ví dụ như là cái xu hướng của người tiêu dùng hiện nay là.
Về mua sắm online.
Hay là mua sắm đa kênh.
Hay là cái sự ưa thích của người tiêu dùng đối với một số những cái nhóm mặt hàng.
Hay là cái quan tâm đến về mặt sức khỏe, an toàn, vân vân.
Thì đó là những cái điều mà các nhà bán lẻ phải hết sức lưu ý và chú trọng.
Bên cạnh đấy thì cũng phải làm mọi cách để có thể có hiệu quả.
Đó là đầu tư vào những cái phân khúc hay những cái lĩnh vực.
Nào mà mình có thế mạnh nhất.
Đồng thời cũng phải.
Phải chú ý đến.
Là việc tiết giảm những cái chi phí.
Và một cái điều cũng rất đáng nói nữa đó là cái sự liên kết.
Liên kết giữa các nhà bán lẻ với nhau.
Giữa các nhà bán lẻ với các nhà sản xuất và cung ứng.
Để có thể có những cái sản phẩm tốt nhất phục vụ người tiêu dùng.
Nghĩa là chúng ta để mà có thể giữ vững được cái.
Vị trí top đầu.
Thì chúng ta cũng cần phải có cái sự nỗ lực cố gắng cũng như là.
Từ những cái sự nỗ lực cố gắng đó thì chúng ta cần phải học hỏi những cái mô hình.
Những cái bài học kinh nghiệm từ các cái nước.
Trong cái top đầu đó.
Để có thể giữ vững được cái vị trí là.
Trong cái top đầu của bảng xếp hạng, đúng không ạ? Vâng.
Một lần nữa xin được cảm ơn bà đã tham gia chương trình và.
Có những cái chia sẻ dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Tới đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay cũng xin phép được khép lại.
Xin thân ái kính chào tạm biệt.